Cách đây ít giờ đồng hồ, Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo chưa xác định ra vùng biển phía đông nước này.
Tiếp nối chuỗi các vụ phóng được đánh giá có tần suất lớn nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Theo nguồn tin từ Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, hai tên lửa được phóng đi lần này là tên lửa đạn đạo tầm ngắn.
Khu vực xuất phát là Sunan ở thủ đô Bình Nhưỡng vào lúc 16 giờ 32 phút theo giờ địa phương.
Trong khi Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho hay tên lửa đạn đạo được Triều Tiên phóng đi đã rơi xuống khu vực.
Ngoài vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản. Giới chức quốc phòng Mỹ và Hàn Quốc đang cùng phối hợp.
Để phân tích vụ phóng nhằm xác định các chi tiết như tầm bắn, độ cao và tốc độ của tên lửa được sử dụng.
Trước đó, hôm 18 tháng 12, Triều Tiên đã phóng hai tên lửa đạn đạo tầm trung về phía vùng biển phía đông.
Nhằm đáp trả việc Seoul và Washington liên tục tiến hành các cuộc tập trận chung.